Tối qua ngày 21 tháng 9, ngay trong ngày đầu tiên thành phố Hà Nội áp dụng nới lỏng giãn cách theo chỉ thị số 15.
Người dân thủ đô đã ùn ùn đổ ra các tuyến phố chính của trung tâm thành phố Hà Nội để vui Tết Trung thu và gây hiện tượng ùn tắc cục bộ.
Lực lượng chức năng đã phải vất vả để điều tiết và phân luồng giao thông.
Ghi nhận tại nhiều tuyến phố của Hà Nội, nhiều người dân không chấp hành các biện pháp nhằm đảm bảo an toàn y tế khi ra đường.
Nhiều tuyến phố của Hà Nội đã đông cứng, tắc nghẹt sau 9 giờ tối với lượng người đổ về trung tâm quá lớn.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 đang có nhiều diễn biến phức tạp, thì việc người dân ùn ùn kéo ra đường khiến nhiều người lo lắng về nguy cơ bùng phát dịch bệnh của Hà Nội.
Khi ý thức của người dân chính là yếu tố quan trọng nhất để giữ vững thành quả chống dịch trong suốt thời gian qua.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé